các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Giảm nguy cơ ùn tắc, Tổng cục Đường bộ đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nghiên cứu điều chỉnh vạch sơn, biển báo của tuyến đường này.